Thưa quý vị, những ngày vừa qua thì có thể thấy rằng thời tiết ở Hà Nội khá là thất thường, lúc nắng, lúc trời lại âm u và kèm theo mưa lạnh nồm ẩm.
Không biết tình hình thời tiết ngày hôm nay thì có thay đổi gì không chị Minh Hương?
Vâng, chị Viu Anh và quý vị khán giả thân mến, nhìn chung thì tiết trời ngày hôm nay sẽ ấm hơn so với những ngày trước.
Tuy nhiên thì trong sáng nay thời tiết Hà Nội sẽ có nhiều mây, có sương mù và sương mù nhẹ, khả năng sẽ có mưa và mưa nhỏ vài nơi.
Về trưa và chiều sẽ thay đổi rõ rệt hơn khi mà nhiệt độ tăng lên và trời sẽ có nắng.
Và đây cũng là hình thái thời tiết phổ biến cho hầu khắp các tỉnh thành miền Bắc trong ngày hôm nay.
Vâng, các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Thừa Thiên Huế vào đêm nay mưa rải rác, sau mưa vài nơi.
Và Tây Nguyên và Nam Bộ thì duy trì hình thái thời tiết là đêm không mưa, ngày nắng.
Trong đó Nam Bộ có nơi nắng nóng lên đến trên 35 độ.